Trong điều kiện thời tiết như hiện nay thì gia cầm rất dễ phát sinh dịch bệnh.
Vì vậy, để nâng cao sức đề kháng cho vật nuôi.
Người chăn nuôi cần chủ động áp dụng các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Khuyến nông Quốc gia.
Trong thời điểm giao mùa, người chăn nuôi cần hết sức lưu ý.
Đẩy mạnh việc tăng cường chăm sóc đàn vật nuôi.
Cụ thể về chuồng trại, bà con cần thường xuyên quét dọn vệ sinh chuồng trại.
Tiêm các thuốc tiêu độc khử trùng, dùng các thuốc phổ rộng để có thể tiêu diệt được nhiều loại mầm bệnh.
Bên cạnh đó, thức ăn cho đàn gia cầm cũng cần được hết sức quan tâm. Thức ăn thì chúng ta phải chú ý là với hiện nay thì đặc biệt là với đàn gia cầm, thức ăn phải chú ý là không để cho thức ăn nó bị nấm mốc, bởi vì là thường có cái dịch bệnh xảy ra. Chú ý là một số những cái thức ăn mà chúng ta để lâu hoặc là cái máng ăn.
Làm sạch thì nó như vậy là nó sẽ dễ gây bệnh cho đàn vật nuôi. Nước uống thì chúng ta có thể bổ sung thêm một số các cái vitamin, các cái khoáng chất để tăng sức kháng cho đàn vật nuôi. Đặc biệt để bảo đảm an toàn dịch bệnh cho đàn gia cầm trước dịch cúm gia cầm.
Thì người chăn nuôi cần phải tiêm phòng đầy đủ các loại vaccine.
Ngoài ra, người chăn nuôi cần thường xuyên cập nhật các thông tin về tình hình dịch bệnh của thú y cơ sở.
Để nếu có chương trình tiêm phòng thì tham gia tiêm phòng cho đàn gia cầm.
Ngoài ra, nếu có dịch bệnh hoặc nghi ngờ dịch bệnh xảy ra.
Thì người nông dân cần báo ngay với chính quyền địa phương để có hướng xử lý kịp thời, tránh lây lan dịch bệnh.